Liên quan đến hai băng nhóm ở Phú Quốc mâu thuẫn đánh nhau làm một người chết và hai người bị thương xảy ra vào ngày 26 tháng 9 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ 33 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng dẫn đến chết người.
Theo điều tra ban đầu, trước đó giữa Nguyễn Hoàng Nhật 32 tuổi trú tại thành phố Phú Quốc và Đàm Văn Ngàn 39 tuổi trú tại tỉnh Bắc Giang.
Xảy ra mâu thuẫn trong việc bao chiếm mua bán đất rừng do nhà nước quản lý thuộc tổ 9 ấp Trùng Vích, xã Gành Dầu.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 26 tháng 9, Nhật cầm đầu khoảng 20 đối tượng chuẩn bị hung khí đến khu vực ấp Trùng Vích, xã Gành Dầu.
Tìm nhóm người của Ngàn để giải quyết mâu thuẫn thì xảy ra đánh nhau làm một người chết và hai người bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt tại hiện trường thì các đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ 10 khiên đỡ đạn, 4 áo giáp, 16 ống tuyếp sắt nhọn, một búa, 10 dao tự chế và 9 cây dựa.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Phú Quốc đã bắt giữ 33 đối tượng.